Tri cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất, Cục Hải quan tp Hcm cho biết.
Đơn vị vừa phối hợp với Cục Điều tra chống buôn lậu, Tổng cục Hải quan phát hiện một đối tượng nữ 34 tuổi.
Đi trên chuyến bay từ châu Phi về Tân Sơn Nhất, vận chuyển trái phép hơn 4 kg đồ trang sức.
Nghi chế tác từ ngà voi và vải tê tê châu Phi, trị giá lô hàng ước tính khoảng 250 triệu đồng.
Qua các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng chức năng phát hiện và tạm giữ một đối tượng nữ 34 tuổi.
Đi trên chuyến bay từ châu Phi về Tân Sơn Nhất, có hành vi vận chuyển trái phép hơn 4 kg các sản phẩm gồm.
Vòng đeo tay, hạt tròn trang sức nghi được làm từ ngà voi châu Phi và 200 g vảy tê tê châu Phi từ Angola về Việt Nam.
Đối tượng đã sử dụng thủ đoạn mới hết sức tinh vi bằng cách chia nhỏ số tăng vật nêu trên.
Bọc trong giấy bạc và cất giấu trong bụng cá hồi đông lạnh và các hộp sữa bột.
Nhằm qua mặt các phương tiện kỹ thuật của lực lượng chức năng.
Hải quan sân bay Tân Sơn Nhất đã thu giữ tang vật và phối hợp với các cơ quan.
Chức năng để điều tra làm rõ đường dây, ổ nhóm, hành vi vi phạm của đối tượng này theo quy định của pháp luật.